Sáng nay ngày 25 tháng 9, những lô hàng thanh long tươi đầu tiên nhập khẩu từ Việt Nam vào Australia.
Đã được đưa tới chợ đầu mối hoa quả ở Sydney để từ đó được các tiểu thương đem về bày bán.
Ở các cửa hàng, khu chợ cho người tiêu dùng Australia.
Như vậy, sau 9 năm đàm phán, cuối cùng trái thanh long tươi của Việt Nam.
Cũng đã có mặt trên thị trường nổi tiếng khó tính này.
Và từ nay, ngoài trái thanh long của địa phương, người tiêu dùng tại Australia.
Có cơ hội được biết và thưởng thức trái thanh long tươi đầu tiên nhập khẩu từ nước ngoài.
Bởi Việt Nam là nước đầu tiên và duy nhất được cấp phép xuất khẩu thanh long tươi vào Australia.
Chúng ta cần rút kinh nghiệm như các mùa vải và mùa xoài.
Khi là những cái chuyến hàng đầu tiên, thông thường thì chất lượng rất tốt và rất bảo đảm.
Mang ra chợ bán được giá rất là cao, nhưng mà sau đấy thì giá sụt giảm.
Một cách nhanh chóng do các lô hàng tiếp tiếp theo thì doanh nghiệp không đáp ứng được tất cả các quy trình như những cái lô hàng đầu tiên và dần dần là chúng ta làm mất khách. Đây là cái bài học rất là đắt giá.
Thanh long là loại quả tươi thứ ba của Việt Nam được vào Australia sau trái vải thiều và xoài.
Đây là cơ hội rất lớn cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Nếu như thanh long của Việt Nam được đưa vào đây đảm bảo chất lượng thì sẽ bán được giá rất cao.
Bởi thanh long trái mùa của Australia hiện nay được bán với giá 30 đô la Úc một kg.
Tương đương 540.000 đồng một kg.

Ở Australia, thanh long rất phổ biến. Mọi người rất thích ăn thanh long và đều biết loại cây này tốt cho họ.
Tin cậy, trái cây được bảo đảm về chất lượng và không có nhiều hóa chất. Mẫu mã đẹp, bắt mắt nên dễ bán.
Hiện nay, Thương vụ Việt Nam tại Australia đang phối hợp với Đại sứ quán, Tổng lãnh sự quán tại Sydney.
Để triển khai các hoạt động xúc tiến quảng bá trái thanh long tại thị trường này.
Ngoài ra còn có hoạt động phối hợp với Hiệp hội Hoa quả của Australia.
Để triển khai dự án do Bộ Nông nghiệp và Nguồn nước Australia tài trợ.
Để thúc đẩy tăng cường trao đổi thương mại mặt hàng hoa quả giữa hai nước.
Trong đó có chương trình nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp Việt Nam.